Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, quan hệ ngoại giao giữa Hoa Kỳ và Việt Nam đã trở nên sâu sắc và đa dạng hơn trong những năm qua.
Hai nước đã thường xuyên mở rộng trao đổi chính trị, đối thoại về nhân quyền và an ninh khu vực.
Sau khi ký kết hiệp định thương mại song phương vào tháng 7 năm 2000.
Thì từ đó đến nay, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đã không ngừng tăng lên nhanh chóng. Diplomatic relations between the US and Vietnam have developed more profoundly and diversely over the past few years. The two countries have regularly expanded political exchanges and dialogues on human rights and regional security. After signing a bilateral trade agreement in July 2000, import and export turnover between the two countries has increased.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ ông Nguyễn Tâm Chiến.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, nguyên Đại sứ Việt Nam tại Mỹ.
Người đã đóng góp quan trọng trong chuyến thăm Mỹ đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam Phan Văn Khải.
Sau 30 năm kết thúc chiến tranh, đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước. In today's Vietnam Stories section,
Would like to invite you to meet with Mr. Nguyen Tam Chien, former Deputy Minister of Foreign Affairs and former Vietnamese Ambassador to the US, who made an important contribution to the first US visit by Vietnam's former Prime Minister Phan Văn Khải, 30 years after the end of the war, and on the 10th anniversary of establishing.
Diplomatic relations between the two.
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ.
Với phóng sự về cuộc sống của một người Việt xa xứ trên đất nước Áo. Immediately after the Vietnam Stories section will be the Far From Home section, with the story of the life of a Vietnamese expatriate in Austria.
Tiểu mục Việt Nam yêu thương với những hình ảnh Việt Nam khi mùa xuân về.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
trước tiên xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua
Trước tiên xin mời quý vị cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nước Cộng hòa Argentina Mauricio Macri và phu nhân.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 2 năm 2019.
Đây là chuyến thăm Việt Nam lần đầu của ông Macri trên cương vị Tổng thống.
Ghi dấu mốc quan trọng trong quan hệ Việt Nam.
Và Argentina trong bối cảnh hai nước vừa kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao năm 2000.
Chuyến thăm đã được các lãnh đạo nhà nước Việt Nam tiếp đón nồng hậu.
Argentina có quan hệ lâu đời với Việt Nam và là một trong ba nước Mỹ Latin đầu tiên.
thiết lập quan hệ ngoại giao với việt nam trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Argentina là bằng chứng sinh động về tầm quan trọng của Việt Nam.
Trong chính sách đối ngoại của Argentina đối với châu Á nói chung và Đông Nam Á nói riêng.
Khởi động quá trình xem xét khả năng.
Về một hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với khối Mercosur.
Và tạo cú hích cho hợp tác song phương thời gian tới.
Về quan hệ kinh tế, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 2,9 tỷ đô la Mỹ trong năm 2018.
Argentina là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin.
Việt Nam là thị trường nhập khẩu lớn thứ năm của Argentina trên phạm vi toàn cầu.
Hai nước đang nỗ lực đưa giá trị trao đổi thương mại song phương lên mức 5 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Các lĩnh vực hợp tác như văn hóa, giáo dục.
Kỹ thuật nông nghiệp, du lịch, thể thao, đào tạo tiếng Tây Ban Nha.
Tiếp tục được hai bên quan tâm thúc đẩy.
Bình quân mỗi năm, Việt Nam đón khoảng 10 khách du lịch từ Argentina.
Năm 2018, hai nước tổ chức thành công nhiều hoạt động ý nghĩa.
Kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Argentina.
hai mươi năm tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười tám
Chiều ngày 19 tháng 2.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá nam Việt Nam Park Hang Seo và phu nhân.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng gặp lại huấn luyện viên Park Hang Seo và phu nhân nhân dịp đầu xuân mới.
Và nêu rõ, việc đón tiếp thể hiện tình cảm trân trọng, sự cảm ơn của chính phủ.
Nhân dân Việt Nam đối với đóng góp của ông trong thời gian qua cho bóng đá Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, ông Park Hang Seo đã đặt nền tảng cho bóng đá Việt Nam phát triển.
Điều mà trước đây chưa từng có, mang lại niềm vui to lớn cho người dân Việt Nam.
Và tin tưởng ông sẽ tiếp tục đóng góp lớn hơn cho bóng đá Việt Nam phát triển trong thời gian tới.
Chiều 18 tháng 2, tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tiếp đồng chí Khammany Inthirath.
Bộ trưởng Năng lượng và Mỏ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Hợp tác trong lĩnh vực năng lượng có vai trò then chốt, không chỉ mang lại lợi ích kinh tế.
Mà còn có ý nghĩa quan trọng về chính trị, an ninh, đồng thời thể hiện sự chia sẻ, hỗ trợ lẫn nhau giữa hai nước anh em.
Phó Thủ tướng nêu rõ Việt Nam kiên quyết không ủng hộ phát triển các dự án về năng lượng gây ảnh hưởng môi trường.
Cùng với đó, hai nước cần sớm xây dựng cơ chế bảo đảm kiểm soát chặt chẽ việc đầu tư xây dựng.
Chất lượng, an toàn của các công trình hồ, đập thủy lợi, thủy điện ở khu vực biên giới, trên các dòng chảy có hạ lưu về Việt Nam.
Chiều ngày 18 tháng 2, Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với văn phòng của Cục Kiểm dịch Động thực vật.
Thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ công bố chính thức xuất khẩu trái xoài của Việt Nam sang thị trường Mỹ.
như vậy sau mười năm đàm phán bền bỉ xoài việt đã chinh phục được một trong những thị trường việt
Xoài Việt đã chinh phục được một trong những thị trường khó tính nhất, đó là Mỹ.
Đây cũng là loại quả thứ sáu của Việt Nam vào thị trường Mỹ sau vải, nhãn, chôm chôm, vú sữa, thanh long.
Mỹ cũng trở thành thị trường xuất khẩu thứ 40 của quả xoài Việt Nam.
Để xuất khẩu quả xoài tươi vào Mỹ, vườn trồng, cơ sở xử lý đóng gói phải được Cục Bảo vệ thực vật và Cục Kiểm dịch động thực vật.
Thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ cấp mã số để quản lý và truy xuất nguồn gốc.
Mọi lô hàng trước khi xuất khẩu phải được xử lý với liều tối thiểu 400 GI. Cục Bảo vệ thực vật và Cục Kiểm dịch động thực vật.
Thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ kiểm dịch và cấp giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật.
Ngoài ra, phía địa phương và doanh nghiệp cần đáp ứng một số yêu cầu khác đã được Cục Bảo vệ thực vật và Cục Kiểm dịch động thực vật.
Thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ thống nhất.
Cùng với trái xoài Việt xuất khẩu sang Mỹ, Việt Nam sắp tới cũng sẽ chào đón trái việt quất của Mỹ sẽ vào thị trường Việt Nam trong một thời gian không xa.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable external relations news from the past week.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ ông Nguyễn Tâm Chiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, nguyên Đại sứ Việt Nam tại Mỹ trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Now, please meet Mr. Nguyen Tam Chien, former Deputy Minister of Foreign Affairs and former Vietnamese Ambassador to the US, in the Vietnam Stories section. Ông Nguyễn Tâm Chiến sinh ngày 20 tháng 1 năm 1948 tại tỉnh Nghệ An, Việt Nam. Hiện nay ông đang là Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Mỹ, Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tháng 8 năm 2001 là đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Tháng 8 năm 1997, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, phụ trách các vấn đề đối ngoại và đa phương, các tổ chức quốc tế và khu vực năm 1997.
1992 đến năm 1996, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Nhật Bản.
Tốt nghiệp Đại học Cơ khí thuộc Liên Xô cũ, chuyên ngành kỹ sư điện máy. Năm
1982 đến năm 1984, tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành quan hệ quốc tế, Học viện Ngoại giao Moscow.
Đầu tiên, xin được trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông là được biết ông đã trải qua rất là nhiều các nhiệm vụ.
Và đóng góp một vai trò rất lớn trong công tác đối ngoại của nhà nước Việt Nam.
Như là đại sứ Việt Nam tại Mỹ, đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản.
Công tác trong Đại sứ quán Việt Nam tại Liên Xô cũ.
Ngoài ra ông cũng từng phụ trách các vấn đề về kinh tế đối ngoại và đa phương.
Vậy thì đối với ông thì nguyên tắc quan trọng nhất trong công tác đối ngoại của ông là gì?
Trước hết xin chào MC Anh Tú.
Nhưng mà tôi kể chính thế đã là nếu nói đóng góp rất lớn thì tôi cũng chỉ là những cán bộ ngoại giao đã có những cái cống hiến trong một thời gian nhất định.
Thế thì công việc thì rất là đa dạng, đối ngoại rất là đa dạng.
Tôi nghĩ là một trong những cán bộ may mắn được hoạt động trong rất nhiều lĩnh vực đa dạng của đối ngoại.
Thế thì nếu nói nguyên tắc những người mà làm đối ngoại của đất nước chúng ta cũng như các nước khác thế thôi, là phải tất cả luôn luôn là phục vụ cái lợi ích của đất nước.
Mà phải hiểu được cái lợi ích đất nước trong từng vụ việc, trong từng cái sự kiện, phản ứng đối với các sự kiện quốc tế.
Còn về đi lên nguyên tắc đó thì phải có cái thái độ làm việc.
Thì tôi thấy cứ lao động thôi.
Cần mẫn, tỉ mỉ, hết sức mình.
Thì có lẽ đấy là cuộc đời mà tôi nghĩ để có một cái đóng góp nhất định nào đấy, kết quả nào đấy thì cũng phải tuân thủ.
Là một nhà ngoại giao kỳ cựu với rất là nhiều những dấu ấn trong cái quá trình công tác của mình.
Đối với ông thì thử thách trong công việc của mình là gì thưa ông?
Nếu nói thử thách thì.
Nó qua nhiều giai đoạn.
Nhưng mà ví dụ ngay từ đầu thì tôi là đi học kỹ thuật.
Và tất nhiên không phải mình đặc thù lắm.
Việc chọn người chứ người không chọn việc được.
Các bạn, mọi người chúng ta ra đời thì cũng đều có những chuyên môn.
Học một đường nhưng mà có khi ra đời phục vụ trong lĩnh vực khác.
Chúng ta phải chấp nhận cái đó và.
Tìm hiểu những cái.
Lĩnh vực mới đó và.
Trên cơ sở cái.
Sở trường mình mà.
Nỗ lực lao động của mình.
Để mà cống hiến.
Có ích cho xã hội.
Thì tôi nghĩ cái đó.
Cũng là một cái cách tiếp cận.
Thành nói khó khăn.
Chả bao giờ hết cả.
Nhưng mà khó khăn nhất.
Thì chính là cái chênh lệch giữa cái.
Năng lực của anh.
Với cái đòi hỏi công việc.
Có lẽ là ai cũng vậy.
Tôi thấy tôi cũng thế.
Trong ngoại giao thì thưa các.
Mọi người là.
Kiến thức một chuyện.
Nhưng mà diễn đạt.
Cái kiến thức đấy.
Tìm ra những cách thức để quan hệ.
Cho có hiệu quả.
Với đối tác.
Với người mình đang đối thoại.
Hiểu biết văn hóa của một đất nước.
Một cái người mà người ta đại diện.
Thì những cái đó là.
Phải rất công phu.
Đòi hỏi thời gian lâu lắm.
Rõ ràng thì.
Thử thách hay là khó khăn.
Mà chúng ta có thể vượt qua được.
Thì đó sẽ là một cái bước.
Để chúng ta tiến tới thành công.
Vậy đối với cái sự nghiệp.
Ngoại giao của mình.
Thành công đối với ông.
Cái ấn tượng nhất.
Của Thành Công.
Đó là gì?
Có ba.
Yếu tố.
Bản thân mình như tôi nói.
Chỉ có lao động.
Và lao động.
Với nghĩa tức là.
Không biết cái gì.
Thì anh cố học.
Cái thứ hai là.
Tôi nghĩ phải.
Như người ta hay nói là.
Đứng trên vai những người khổng lồ.
Để mà lớn lên.
Mình thì bé quá.
Người ta khổng lồ quá.
Đặc biệt các anh đi trước.
Dìu dắt mình.
Mình nhờ các anh ấy.
Và cái thứ ba.
Tôi nghĩ có lẽ là.
Nó như có cái số mệnh.
May rủi cuộc đời.
Thì cái đó không phải thuộc mình.
Rõ ràng thì là.
Trải qua rất là nhiều.
Các cương vị khác nhau.
Như là đại sứ quán.
đại sứ quán
Tại Mỹ này.
Tại Nhật này.
Rồi lại thành viên.
Của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Liên Xô cũ.
Theo cá nhân ông.
Thì khoảng thời gian công tác nào?
Đối với ông là thành công nhất?
Nói với cá nhân.
Tôi không muốn khoe.
Cái quá trình mà trưởng thành của mình.
Và phấn đấu liên tục.
Tôi thì cảm thấy.
Phấn đấu liên tục.
Nhưng mà nếu nói thành công.
Với nghĩa.
Mình có cảm thấy đóng góp.
Có nhích lên.
Cho công việc chung.
Thì chính đó là.
Cái giai đoạn.
Mỹ và ở Nhật.
Ở Mỹ thì tôi nói.
Tập trung chính là.
Ở Mỹ thì.
Lúc tôi qua.
Thì là bắt đầu thực hiện.
Hiệp định thương mại.
Và như mọi người biết là.
Đấy là cái nền tảng.
Của quan hệ hai nước.
Từ chiến tranh.
Chuyển qua thời bình.
từ chiến tranh
chuyển qua thời bình

Đấy là thử thách rất lớn.
Và thử thách như vậy.
Thì chúng ta mới gặt hái được những thành công.
Quãng thời gian công tác của mình.
Thì ông có điều gì hối tiếc nhất không thưa ông?
Sống được với quá khứ.
Không ai làm lại được quá khứ, đúng không?
Nhưng mà nếu được làm lại.
Hay có câu trả lời đấy.
Nếu được làm lại hả?
Ông có làm khác hay không?
Hay là ông nghĩ gì?
Thì tôi thấy tiếc nhất chính là.
Chính là quá trình học tập của mình.
Trước cái nhu cầu của đối ngoại.
Làm nhiều địa bàn phức tạp thì.
Cái sự chuẩn bị của mình là nhiều khi cũng.
Không đầy đủ đâu.
Nó thiếu lắm.
Trong cái nhiệm kỳ công tác tại Mỹ là.
Việt Nam tại Mỹ.
Có một cái dấu ấn mà đến bây giờ.
Người Việt Nam.
Bản thân kể cả thế hệ trẻ.
Cũng nhiều bạn cũng rất là biết.
Lần đầu tiên một chuyến thăm Mỹ.
Của Thủ tướng Việt Nam.
Phan Văn Khải.
Sau 30 năm kết thúc chiến tranh.
Đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm thiết lập.
Quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ông có thể chia sẻ đôi chút.
Về cái sự kiện này được không ạ?
Chuyến thăm của đầu tiên.
Của Thủ tướng Việt Nam chúng ta.
Qua nước Mỹ.
Đó là Thủ tướng Phan Văn Khải.
Thực hiện vào.
Tháng 7 năm
Đó là lần đầu tiên.
Thế từ đó thì tôi.
Còn đón lần đầu tiên.
Chủ tịch nước ta.
Nguyễn Minh Triết.
Và trước nữa thì tôi cũng là.
Người đầu tiên.
Tổ chức chuyến đi cho.
Quốc phòng chúng ta Phạm Văn Trà qua Mỹ.
Thế thì riêng.
Chuyến đi của Thủ tướng Phan Văn Khải thì tôi muốn nói rằng là.
Đấy thực sự là một cái.
Chọn thời điểm.
Cũng đã là đa đúng là.
Công phu rồi.
Nhân dịp kỷ niệm 10 năm.
Là bình thường hóa là một chuyện.
Từ năm 95 đến 2005 là 10 năm.
Nhưng việc xuất hiện.
Lần đầu tiên.
Một lãnh đạo của chúng ta trong Nhà Trắng.
Bao nhiêu năm chiến tranh và mới 10 năm bình thường hóa.
Thì nó có cái ý nghĩa mở đầu hết sức quan trọng.
Đối với quan hệ.
Tương lai quan hệ.
Nó nói với thông điệp với.
Mọi tầng lớp là gì?
Từ giờ đây là hai nước đó.
Hai quốc gia là.
Quyết tâm đi vào phát triển.
Chuyến đi mà sau này dư luận.
Cũng kết luận là một chuyến đi lịch sử.
Thì tôi nghĩ rất là xứng đáng.
Với cái tầm vóc của một cái chuyến đi như vậy.
Và đó là một cái quyết định.
Tôi cũng nói là thể hiện cái quyết tâm của Đảng.
Và nhà nước chúng ta là.
Quyết tâm đi vào hợp tác.
Một câu hỏi cũng rất là thú vị.
Thưa ông là.
Ông cũng đã từng chia sẻ với độc giả.
Cuốn sách Chuyện nghề.
Chuyện ngoại giao của ông.
Do nhà xuất bản Hội Nhà văn.
Cái cuốn sách này.
Trong cái cuốn sách này thì.
Ông có muốn chia sẻ một.
Một cái câu chuyện nào đó.
Một cái kinh nghiệm nào đó mà ông thấy tâm đắc?
Tôi có tham gia viết cùng với.
Bác Vũ Khoan và một số.
Nhà ngoại giao của ta trong quyển sách.
Chuyện nghề, chuyện nghiệp ngoại giao.
Mục tiêu chúng tôi cũng chỉ để.
Ngành nghề ngoại giao.
Cho nó gần với mọi người tí.
Nhiều người cứ nghĩ.
Nghề ngoại giao như.
Xa lạ lắm.
Thì đi ăn tiệc.
Hay là cái gì đó.
Nó có vẻ là không gần gũi với đời sống.
Thường ngày thường nhật chúng ta.
Nhưng mà đấy là một.
Mảng thứ hai của hoạt động.
Của đất nước chúng ta.
Trong quyển sách thì tôi chủ yếu là.
Tôi dưới góc độ.
Kể về những câu chuyện.
Trong văn hóa.
Để mọi người thấy rằng đây.
Một lĩnh vực cũng rất là.
Rất là nhiều cái chúng ta.
Lĩnh vực giao lưu.
Với nước ngoài.
Với thế giới bên ngoài.
Với các nền văn hóa.
Tất cả tâm huyết tôi muốn.
Viết về những kỷ niệm.
Mà nó thiên về cái đấy.
Những cái kinh nghiệm ngoại giao của bản thân.
Mà tôi muốn.
Truyền đạt những cái.
Đặc điểm hay là cái sức mạnh văn hóa.
Của những cái dân tộc mà mình biết.
Để chúng ta có tham khảo.
Ông là một trong những nhân tố quan trọng.
Trong việc thực hiện thành công cái hiệp định thương mại song phương.
Giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Và ông có thể chia sẻ cho khán giả truyền hình nhân dân.
Làm nên cái thành công của cái.
Hiệp định thương mại song phương đó hay không?
Hiệp định thương mại thì khi tôi qua là.
Tôi là người.
Đầu tiên để mà.
Trực tiếp tham gia vào cái thực hiện.
Cái hiệp định thương mại.
Thì như tôi muốn nói rằng là.
Đấy là một cái.
Rất mới đối với Việt Nam ta lúc đó.
Hiệp định thương mại.
Cho nên khi thực hiện là thấy.
Nó đầy những vấn đề.
Và mình thấy rằng là.
Hiểu biết nhau.
Hiểu biết cái hiệp định đấy.
Nhưng đồng thời là.
Hiểu biết điều kiện để mà thực hiện hiệp định đấy.
Là rất quan trọng.
Tôi nghĩ như.
Mọi người đều biết thì.
BTA hay là Hiệp định Thương mại song phương Việt Mỹ.
Là một cái văn kiện.
Đầu tiên pháp lý.
Của chúng ta với phía Mỹ.
Tiếp theo là những tuyên bố chung cấp cao.
Chứ còn cái này.
Rồi hay là vào WTO.
Thì cái này là một cái hiệp định.
Hợp tác đầu tiên của chúng ta.
Từ ngày bình thường hóa.
Bắt đầu bình thường hóa.
Và nó là.
Một cái hiệp định mà mở cửa kinh tế.
Chúng ta chấp nhận một cái luật chơi chung.
Thực ra là thế.
Bởi vì Mỹ.
Những cái gì làm với Mỹ thì thường là cũng rất giống.
Trong cái tổ chức thương mại thế giới sau này.
Thưa ông Tâm Chiến thì.
Có mặt trong trường quay của chúng tôi ngày hôm nay thì có.
Rất là nhiều các bạn sinh viên.
Đến từ nhiều trường đại học khác nhau.
Ông Tâm Chiến thì là một người đã có rất là nhiều năm kinh nghiệm.
Rất là nhiều.
Các cương vị công tác.
Rất là quan trọng.
Ông có thể.
Cho một vài.
Chia sẻ một vài cái kinh nghiệm.
Một vài lời nhắn nhủ.
Đối với các bạn sinh viên.
Thế hệ tương lai của đất nước ta được không ạ?
Trước hết rất là vui mừng được gặp các bạn.
Đối với các bạn.
Tôi cũng nhìn là.
Cho phép tôi là.
Nghĩ là thế hệ sau rồi.
Các bạn là thế hệ sau.
Kế tục những cái công việc.
Chúng tôi là.
Vô cùng tự hào về thế hệ.
Những thế hệ Việt Nam chúng ta bây giờ.
Và phải nói là.
Rất lạc quan.
Tôi muốn nói nhấn mạnh cái này.
Bởi vì người Việt Nam mình.
Tôi đi khắp thế giới tôi thấy.
Chả có gì phải hổ thẹn với cái trí tuệ.
Về cái nhanh nhạy.
Về cái ham học hỏi.
Cái cần cù cũng.
Thua người Nhật Bản tí.
Tôi vẫn nghĩ thế.
Rất là đáng.
Đứng trên đôi chân của mình để chúng ta.
Xây dựng đất nước.
Thế thì cái.
Cái mà muốn nói với tư cách như tôi mà tôi.
Nhắn cũng như với con tôi.
Cái thành công.
Quyết định thành công.
Quyết định đóng góp của chúng ta mỗi cá nhân.
Trước hết là lao động.
Cái thứ hai nữa.
Là tôi thấy cái này.
Mà cái này.
Tôi nhớ là chính là bác Phan Văn Khải.
Cố Thủ tướng đã nói với chúng tôi là.
Vì cũng là đi ra nước ngoài.
Thì thấy người Việt Nam mình ở trong nước.
Đoàn kết thêm mà ra ngoài thì.
Không đoàn kết.
Không phối hợp.
Không nâng đỡ nhau.
Chứ đoàn kết mà trên cái hư vô thì không được.
Mà đoàn kết để cùng.
Đạt được mục tiêu với nhau.
Làm một cái gì đó đời.
Cho lợi ích của nhau.
Chúng ta cũng được nghe những chia sẻ.
Rất là chân thành.
Và rất là thiết thực.
Của ông Tâm Chiến.
Có bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi cho ông Tâm Chiến không ạ?
Mời bạn áo trắng.
Chào chào chú Tâm Chiến.
Cháu tên là Nguyễn Quang Hưng.
Đến từ trường Đại học Ngoại thương.
Cháu sau khi đã nghe những câu chuyện.
Những chia sẻ của chú.
Thì cháu có một câu hỏi dành cho chú.
Với nhiều năm kinh nghiệm.
Ở trong lĩnh vực ngoại giao.
Thì chú cho rằng.
Thế hệ trẻ ngày nay.
Và đặc biệt là thế hệ sinh viên chúng cháu.
Thì cần phải trau dồi.
Cần học hỏi.
Những kinh nghiệm.
Những kỹ năng.
Hay là những phẩm chất gì?
Để có thể trở thành một nhà ngoại giao.
Cháu xin cảm ơn.
Cảm ơn các bạn quan tâm và hỏi tôi.
Những câu hỏi rất là khó.
Bây giờ nói.
Để là một làm thế hệ trẻ bây giờ.
Để thành những các đại sứ.
Hoặc là đại sứ nhà nước.
Hoặc đại sứ nhân dân.
Đều có cái tiêu chí, tiêu chuẩn như nhau.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Tôi tị với các bạn.
Trước hết là các bạn phải thấy cái lợi thế của các bạn.
Là bây giờ sống trong thời đại mà.
Internet thế này.
Ngày xưa tôi vẽ một bà.
Thiết kế một cái.
Cái 14 bản vẽ mà.
Phải mấy tháng để.
Tìm tài liệu và dựng.
Và phải vào thư viện đọc.
Cả đêm mà không tìm ra được.
Chứ bây giờ.
Cái gì không biết thì gõ Google hả?
Qua điện thoại, qua ấy là ra hết.
Tức là cái thế giới thông tin.
Thì bây giờ các bạn phải tận dụng cái đó.
Để cho mình hiểu biết.
Còn bạn nào?
Muốn đặt câu hỏi cho ông Tâm Chiến không?
Cháu chú Tâm Chiến.
Cháu xin tự giới thiệu.
Cháu tên là Triệu Đại Tuân.
Là sinh viên trường Đại học Luật Hà Nội.
Thì cháu có một câu hỏi muốn đặt cho chú như sau.
Thì theo như chú vừa chia sẻ.
Thì có rất là nhiều sự khác biệt.
Về mặt văn hóa.
Giữa Việt Nam và Mỹ.
Sau khi trở thành một đại sứ tại Mỹ.
Thì chú đã làm những gì?
Để có thể thích ứng được.
Với cả nền văn hóa tại Mỹ ạ.
Tôi làm nào khi là một đại sứ đấy.
Thích nghi được với văn hóa Mỹ.
Khác mình thế.
Thì trước hết là văn hóa là không có thích.
Là chúng ta có văn hóa.
Truyền thống văn hóa.
Nếu nói nhất cũng là nói nhất.
Có gì mà.
Tủi thân cái đó cả.
Hãy đọc lại truyền thống văn hóa.
Kể cả văn hóa.
Đối ngoại nhá.
Chúng ta cũng có văn hóa đối ngoại.
Là chúng ta dùng.
Mới trại đấy.
Nhân tâm để thắng cường bạo.
Dùng cái hòa hiếu.
Để mà thắng cái.
Một lần nữa.
Trân trọng cảm ơn ông.
Với những chia sẻ vừa rồi.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Stories section. Continuing the program, please join us for the Far From Home section. Một sáng đầu xuân, tại khu trung tâm của thủ đô Viên.
Nhiều loại hoa với đủ kiểu dáng, màu sắc đã được chị Loan bày ra.
Những bó hoa tươi được kết khéo léo, thu hút ánh mắt của nhiều người đi đường.
Hai vợ chồng ông là một trong những khách quen của cửa hàng.
Họ lựa chọn loại hoa và nói qua với chị Loan về ý tưởng của mình.
Chỉ chưa đầy 5 phút.
Những bông hoa được bó hài hòa, tinh tế khiến cho họ cảm thấy rất hài lòng.
Những bó hoa ở đây rất đẹp.
Tôi nghĩ rằng không thể mua được một bó hoa đẹp với giá như thế này ở những cửa hàng khác.
Phải nói là bà chủ rất khéo tay.
Và còn rất vui vẻ nữa.
Tôi nghĩ đó là lý do mà cửa hàng tuy nhỏ bé nhưng lúc nào cũng đông khách.
Đây là tấm bằng của chị Loan do các cơ quan chuyên trách của chính phủ Áo cấp.
Sau khi học xong những khóa học về cắm hoa.
Để mở cửa tiệm.
Định cư tại Áo đã gần 40 năm.
Thì 38 năm chị Trần Thị Loan gắn bó với công việc cắm hoa.
Công việc bán hoa rất vất vả.
Những bông hoa phải được lấy từ sáng sớm tại các chợ đầu mối.
Và vận chuyển ngay đến cửa hàng.
Để kịp phục vụ khách hàng.
Bên cạnh những kiểu mẫu cắm hoa được dạy tại các trường của Áo.
Chị Loan cũng như nhiều bà con người Việt khác.
Phải tự tìm tòi và học hỏi.
Để có được những bó hoa đẹp mắt.
Phù hợp với thị hiếu của khách hàng.
Một tuần làm cho ở tiệm hoa.
Được đi đến trường một ngày.
Thì đến cái trường ấy để học.
Nhưng học xong rồi đấy.
Thì bắt đầu sau 35 ấy.
Thì là mình phải thi.
Nhưng mà trong khi đó thi là 8 tiếng.
Nó thi vừa tiếng.
Vừa khi tên các loại hoa.
Chẳng hạn như là 100 cái tên hoa.
Rồi độ khoảng 100 những cái cây chậu.
Cách trồng, cách tên của nó.
Nếu mình làm không có đẹp.
Và không cái giá cả không có mềm mại đấy.
Thì không thể đấu tranh được.
Hơn 30 năm học cắm hoa.
Cũng là chừng ấy thời gian chị Loan tự học tiếng Đức.
Chính vì vậy.
Mà mỗi khách hàng đến với chị.
Còn được chia sẻ.
Trò chuyện thân tình và cởi mở.
Không chỉ vẻ đẹp.
Chất lượng của những bông hoa.
Mà chính nụ cười và sự vui vẻ của chị Loan.
Đã giữ chân nhiều khách hàng.
Nếu mà mình muốn giao tiếp một cái khách hàng ấy.
Là mình thường ấy.
Là mình phải có.
Chẳng hạn như là.
Tiếng tăm phải tương đối.
Niềm nở với khách hàng.
Một cái uy tín của khách hàng nhất.
Nếu như mình không có một cái uy tín đấy.
Thì không bao giờ mình lấy được khách.
Mà nếu đã có uy tín đấy.
Mà không những người ta mua.
Mà người ta còn giới thiệu rất nhiều khách hàng cho mình.
Những cửa hàng hoa như thế này.
Không khó để bắt gặp tại Áo.
Và nhiều nước châu Âu.
Người Việt đã tạo nên một thương hiệu riêng.
Và nhận được sự yêu mến của khách hàng.
Bằng chính tài năng.
cũng như sự thân thiện của mình.
Vừa rồi là một phóng sự về cuộc sống của một người Việt xa xứ trên đất Áo.
Ngay sau đây tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Với những hình ảnh của Việt Nam khi vào xuân.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
That was a story about the life of a Vietnamese expatriate in.
Austria. Now the beloved Vietnam section, which brings you the images of welcome.
The new spring across Vietnam will end our program.

Tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving.
Your feedback and comments, as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com or via our email address at tapchidn@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.